các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Thưa quý vị và các bạn, một đường dây tổ chức đánh bạc qua mạng Internet lớn nhất tại Đà Nẵng từ trước đến nay đã bị triệt phá.
Ước tính quy mô cá cược của tổ chức này lên tới 32 triệu đô la Mỹ, tương đương với khoảng 600 tỷ đồng.
Ba người có liên quan đã bị tạm giữ hình sự.
Trước đó vào ngày 13 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an thành phố Đà Nẵng.
Bất ngờ đột kích bắt giữ kẻ chủ mưu là Trần Viết Nghĩa, 34 tuổi, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Theo điều tra, Nghĩa cầm đầu điều hành đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet từ tháng 6 năm 2018.
Các đối tượng đầu dưới của Nghĩa sau khi kéo mạng cá độ về, đăng nhập vào các trang mạng cá độ rồi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tài liệu thu thập được từ năm 2020 đến nay, các đối tượng đã sử dụng các tài khoản để tổ chức đánh bạc và đánh bạc, lôi kéo hàng trăm người tham gia.
Khám xét khẩn cấp nhà các đối tượng chủ chốt, lực lượng công an đã thu giữ 2 tỷ đồng tiền mặt, 3 xe ô tô, 20 điện thoại di động cùng hơn 4.000 trang tài liệu thể hiện cho việc giao dịch đánh bạc.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng, nhiều người có liên quan tiếp tục được mời lên cơ quan công an để xác minh vai trò đồng phạm.
Liên quan đến vụ cháy nhà xảy ra tại ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, khiến 3 người bị thương.
Và chiều ngày hôm nay, Công an tỉnh An Giang cho biết đã bắt giữ thêm một nghi can.
Cụ thể vào khoảng 19 h ngày 14 tháng 7, tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang đã bắt giữ Nguyễn Tất Linh sinh năm 1981 ở xã Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà.
Nguyễn Tất Linh là nghi can thứ hai bị bắt giữ.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang phối hợp cùng Công an huyện Châu Phú cũng đã bắt giữ nghi can là Bùi Tấn Quang, sinh năm 1972 ở xã Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp, khi đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy Quang có quan hệ tình cảm với bà Nguyễn Thị Diễm, sinh năm 1976, ở tổ 15 ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Tuy nhiên thời gian gần đây hai người thường xảy ra mâu thuẫn. Đến khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày 13 tháng 7, Quang rủ Linh là hàng xóm của Quang cùng đi mua xăng mang đến nhà bà Diễm để châm lửa.
Vụ cháy đã khiến bà Diễm cùng chị Nguyễn Thị Thu Hà sinh năm 1995 là con bà Diễm và bé Lê Trâm Anh sinh năm 2017 là con của chị Hà bị bỏng nặng và thiệt hại phần lớn tài sản căn nhà.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ.
Co chối tội. Tuy nhiên, với những chứng cứ không thể chối cãi, đối tượng Nông Văn Khầu, 53 tuổi, ngụ xã Đăng Hà, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước đã phải thừa nhận đánh bạn nhậu dẫn đến tử vong.
Trước đó vào trưa ngày 5 tháng 7, ông Triệu Văn Lý, 35 tuổi, chú xã Đăng Hà cùng hai người bạn đến nhà Nông Văn Khầu nhậu.
Đến chiều tối cùng ngày, hai người bạn về trước, chỉ còn lại Khầu với ông Lý.
Đến sáng ngày 6 tháng 7, một số người dân thức dậy đi làm rẫy, phát hiện ông Lý tử vong trước nhà Nông Văn Khầu.
Trên phần chán giáp lông mày của nạn nhân có một vết thương khá sâu, nghi là do tác động của một vật cứng nhọn.
Khi cơ quan công an có mặt tại hiện trường, Khầu đã nhanh chóng bắt xe ô tô khách rời khỏi địa phương, song đã bị bắt giữ và tạm giam ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, sau nhiều ngày đấu tranh bằng những chứng cứ thuyết phục, đối tượng Khầu đã phải thừa nhận hành vi đánh ông Lý dẫn đến tử vong.
Nguyên nhân là do mâu thuẫn trong lúc giằng co, Khầu đã đánh ông Lý gục ngã xuống đất và bị tử vong ngay sau đó.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm các bị cáo Trần Tuấn Ngọc, 47 tuổi, trú xã Bãi Thơm, huyện Phú Quốc.
Lâm Thành Trọng, 26 tuổi, chú phường An Hòa, thành phố Rạch Giá về tội vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Đồng thời xử phạt Trần Tuấn Ngọc 500 triệu đồng, Lâm Thành Trọng 20 triệu đồng về tội danh trên.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 5 tháng 12 năm 2019, Ngọc và Trọng cùng với tài xế Huỳnh Văn Vũ.
Chạy xe ô tô qua cửa khẩu quốc tế Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang để vào casino ở Campuchia tham quan.
Lúc đi, Ngọc có mang theo khoảng 700 triệu đồng để trong hai túi sách. Ngọc giữ một túi 500 triệu đồng và đưa cho Trọng giữ một túi, trong đó có khoảng 200 triệu đồng.
Đến chiều cùng ngày, Ngọc và Trọng được tài xế Vũ trở từ Campuchia về Việt Nam bằng xe ô tô qua cửa khẩu quốc tế Hà Tiên.
Khi xe chạy qua cửa khẩu được khoảng 100 mét thì bị lực lượng công an phối hợp với biên phòng và Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Hà Tiên kiểm tra hành chính.
Phát hiện trên xe ô tô chở Ngọc và Trọng có số tiền trên nhưng không khai báo với cơ quan chức năng được cấp phép mang tiền qua biên giới.
Sau đó Ngọc và Trọng bị cơ quan cảnh sát điều tra bắt tạm giam cho đến ngày xét xử.
Tại phiên tòa, Ngọc cho rằng mình bị bệnh tâm thần và nhờ luật sư bào chữa.
Nhưng theo kết quả giám định pháp y tại thời điểm phạm tội, Ngọc đủ khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Trong khi đó Trọng không biết là việc mang tiền qua biên giới lại phải trình báo với cơ quan chức năng.
Trọng đã đồng ý với tội danh mà cáo trạng đã truy tố.
Được biết trước khi bị bắt, Ngọc đã mang hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và đánh bạc chưa được xóa án tích.
Thưa quý vị và các bạn.
Với sự tham gia.
Của hơn 100 y bác sĩ cùng với các chuyên gia đầu ngành từ các bệnh viện trên cả nước.
Vào 14 h chiều ngày hôm nay.
Thao tác phẫu thuật tách rời hai bé song sinh dính liền vùng bụng chậu phức tạp nhất Việt Nam đã được thực hiện một cách thành công.
Tuy nhiên hiện tại mỗi bé vẫn đang được đưa ra các bàn mổ riêng để thực hiện các công đoạn chỉnh hình khung chậu, kéo vạt da cho các cơ quan.
Và phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đang có mặt tại Bệnh viện Nhi đồng thành phố, nơi thực hiện ca phẫu thuật này.
Xin mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Kính thưa quý vị, sau lưng tôi là Bệnh viện Nhi đồng thành phố, nơi đang tiến hành ca phẫu thuật tách rời cặp song sinh dính liền vùng bụng chậu.
Ca mổ dự kiến kéo dài từ 6 giờ sáng hôm nay đến 18 giờ cùng ngày.
Theo các bác sĩ thì tất cả dị tật của hai bé phù hợp với những dữ liệu trước phẫu thuật.
Theo đó, 5 giờ 30 phút sáng nay, hai bệnh nhi được chuyển vào phòng mổ.
Ca mổ do ekip bác sĩ Trương Quang Định, giám đốc Bệnh viện Nhi đồng thành phố là trưởng ekip, bắt đầu rạch vết dao đầu tiên.
Cân cơ và mở bụng tách hai bé để sau đó nhóm phẫu thuật lồng ngoại tổng quát tiến vào, hám sát ruột và thực hiện các phương án chia đôi ruột.
Cho đến thời điểm này, từ sáng đến giờ thì mọi cái gọi là thì mổ đó nó diễn ra theo như dự tính.
Và chỉ đến cái thì đục xương này á thì nó mới phải truyền máu thôi.
Còn trước đó là không có phải truyền máu cũng như đã dự tính trước.
Sức khỏe của hai bé từ sáng đến giờ nó được luôn luôn ổn định bởi vì các cái thì mổ đã diễn ra như đã thảo luận trước đây.
Bé có chung một phần hồi tràng, một khung đại tràng và chỉ có một lỗ hậu môn.
Có hai bàng quang nằm hai bên của ổ bụng chung, mỗi bàng quang được hai niệu quản xuất phát từ hai bé khác nhau đổ vào thay vì của cùng một bé.
Có tử cung âm đạo đôi.
Ngoài ra, hai bé còn có hở khớp mu.
Khung xương chậu bé lại xếp.
Thành một vòng tròn.
Theo ước tính, trường hợp song sinh dính nhau vùng bụng chậu với bốn chân tách rời cực kỳ hiếm gặp.
Tỷ lệ 1 trên 200.000 trẻ sinh sống.
Trong số đó, chỉ có 6% là dính nhau theo kiểu của hai bé.
Cái khó là nó dính dạng bụng chậu bốn chân, vì tất cả những cháu bụng chậu thì nó đều hở cái xương mu.
Và cái chuyện đóng lại cái xương mu để cho các cơ quan nó mới nằm đúng vị trí.
Nó được thì khó khăn bây giờ đang ở cái thì đó, đang làm cái thì đó.
Nếu đóng được cái xương chậu lại thì tất cả cơ quan sẽ nằm đúng vị trí.
Và các cháu rất có hy vọng là sống bình thường, đứng lên đi lại được.
Dự kiến, ekip phẫu thuật sẽ có buổi chia sẻ với truyền thông sau khi kết thúc ca mổ.
Chúng tôi sẽ cập nhật đến quý vị các thông tin trong những bản tin tiếp theo trên truyền hình Công an Nhân dân.
Sáng nay ngày 15 tháng 7, thí sinh dự thi vào lớp 10 tại thành phố Hồ Chí Minh đã đến điểm thi để làm thủ tục dự thi.
Kiểm tra thông tin, nghe thông báo quy chế thi và sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại các điểm thi.
Ghi nhận tại điểm thi trường Trung học cơ sở Colette quận 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Năm nay tại điểm thi này sẽ bố trí 20 phòng thi với 80 cán bộ coi thi, thanh tra, giám sát.
Năm nay, việc phổ biến quy chế thi sẽ được cán bộ thông tin ngay tại phòng thi.
Khác với những năm trước là tập trung dưới sân.
Về phía học sinh, đa phần các em đều có nhiều lo lắng trước kỳ thi quan trọng này.
Kể cả mình viết nhưng mà nếu mà chẳng hạn như lập vào một số lỗi thì mình vẫn không được điểm cao. Mặc dù mình viết đầy đủ dẫn chứng và em nghĩ 120 phút đối với em thì cũng không đủ để mà làm được hết ý. Không chỉ thí sinh, với các phụ huynh áp lực cũng rất lớn do điểm chuẩn các trường biến động theo từng năm và tỷ lệ chọi cao.
Nhiều phụ huynh cho biết sẽ đồng hành cùng con trong suốt 2 ngày thi.
Đợi cho nó an tâm, thay vì về nhà cũng thế thôi.
Thì mình làm mình đợi nó cho nó có tâm trạng gọi là an toàn, thoải mái.
Muốn đạt nguyện vọng 1, ráng cố gắng mấy bữa rày học đêm học ngày luôn.
Tôi đưa con đi thi thì tôi cũng thấy hồi hộp lắm, cũng bị áp lực bữa giờ.
Tôi muốn con tôi đạt được kết quả tốt nhất thôi.
Nhưng mà không hy vọng nhiều, nó miễn nó đậu lên lớp 10 là được rồi.
Mình cũng không nên tạo áp lực nhiều quá cho bé.
Ngày mai ngày 16 tháng 7, học sinh Thành phố Hồ Chí Minh sẽ bước vào kỳ thi đầu tiên của kỳ tuyển sinh vào lớp 10 công lập.
Năm 2020. Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố lưu ý, nếu thí sinh đến phòng thi muộn nhưng chưa có hiệu lệnh tính giờ làm bài thi.
Thì cán bộ coi thi lập biên bản và cho thí sinh vào dự thi.
Tất cả các trường hợp đến chậm quá 15 phút sau khi có hiệu lệnh tính giờ làm bài sẽ không được dự thi.
Chỉ cho phép thí sinh rời khỏi phòng thi khi hết 2/3 thời gian làm bài.
Thưa quý vị, nhánh hầm N2 thuộc dự án hầm chui nút giao thông An Sương đã chính thức đi vào hoạt động.
Vào sáng ngày hôm nay, có thể nói là trong suốt nhiều năm qua, nút giao thông An Sương luôn là điểm đen.
Về nạn kẹt xe cũng như là tai nạn giao thông và việc hầm N2 được thông xe sẽ góp phần giảm tải.
Cũng như tiến tới xóa bỏ các điểm đen về an toàn giao thông ở khu vực này.
Dự án xây dựng hầm chui nút giao thông An Sương là một trong những dự án trọng điểm của thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là nơi giao nhau của hai tuyến huyết mạch của cửa ngõ phía Tây Bắc thành phố là quốc lộ 1.
Và đường xuyên Á là quốc lộ 22.
Với số lượng lớn phương tiện các loại lưu thông ngày đêm, luôn khiến nút giao này bị quá tải.
Tuy nhiên khi nhánh hầm N2 được thông xe sẽ giúp giao thông ở đây trở nên thuận lợi hơn.
Sau khi mà công trình hầm chui của An Sương này á thì giải quyết nhiều vấn đề kẹt xe.
Ùn tắc giao thông rất là tốt, cũng giảm đi những cái tai nạn mà lúc mà chưa làm cái hầm cầu này.
Thì trước thì nó tai nạn rất là nhiều ngay chỗ An Sương.
Mà nay là tôi cũng là người dân ở đây cũng là tin chắc rằng là sẽ thoáng và an toàn cho người dân nhiều hơn.
Như vậy, sau khi thông nhánh hầm N1 hồi tháng 3 năm 2017.
Thì đến nay nhánh N2 cũng đã bắt đầu thực hiện nhiệm vụ cho xe lưu thông.
Công trình hầm chui nút giao An Sương có tổng mức đầu tư khoảng 514 tỷ đồng.
Thiết kế hai tuyến hầm chui N1 hướng Trường Chinh quốc lộ 22 và N2 cho hướng ngược lại.
Với việc đưa nhánh hầm còn lại của cái dự.
Án xây dựng nút giao An Sương vào phục vụ người dân thành phố vào sáng hôm nay.
Thì chúng ta có thể thấy rằng tất cả những cái hạng mục chánh của cái đường dự án nút giao An Sương đã được hoàn thành.
Đó là hai cái đường hầm, thứ hai là các cái giao lộ trên mặt đất và thứ ba là cái cầu vượt trên cao.
Khi mà toàn bộ các hạng mục công trình được đưa vào khai thác sử dụng.
Thì chắc chắn là cái tình trạng ùn tắc giao thông trong cái khu vực nút giao An Sương.
Cũng như ở cái giao lộ giữa quốc lộ 22 và quốc lộ 1A sẽ được làm cải thiện trong thời gian tới.
Chúng tôi có thành lập cái tổ vận động để tiến hành vận động 41 hộ này.
Thì trong 41 hộ này, phần lớn là các hộ dân, người ta vấn đề người ta chưa đồng thuận.
Với lý do chưa đồng thuận là vì cái giá, bằng mọi cách kiên thiền khuất phục về lâu về dài.
Hôm nay thì chúng tôi đi bằng ngày không được thì mai chúng tôi đi bằng đêm, đi liên tục đến người dân.
Đến nhiều lần thì người dân từ đó người dân cũng ý thức được trong vấn đề cái chủ trương chung của thành phố.
Là làm cái nút giao thông An Sương.
Bên cạnh gửi lời cảm ơn đến người dân đã chia sẻ những khó khăn trong thời gian xây dựng hai tuyến hầm N1 và N2 vừa qua.
Trước mắt chỉ còn một số hạng mục phụ, ông Lương Minh Phúc cũng mong muốn tiếp tục nhận được sự đồng thuận của người dân.
Để dự án sớm được hoàn thành theo dự kiến trong tháng 9 năm 2025.
Đồng thời đề nghị người dân khi lái xe qua khu vực tuân thủ các quy định biển báo về làng đường.
Để đảm bảo an toàn và tránh được ủng tắc giao thông.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé